Liên quan đến vụ việc 7 người tử vong khi chạy thận tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình ngày 29 tháng 5.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy và lực lượng nghiệp vụ Bộ Công an.
Đã làm việc với đại diện công ty Thiên Sơn, đơn vị cung ứng thiết bị vật tư và bảo hành bảo trì các thiết bị y tế tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Theo ông Nguyễn Văn Tiệp, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Trung Hòa.
Việc kiểm tra công ty cổ phần Thiên Sơn nằm trong kế hoạch kiểm tra thường xuyên đối với các công ty, đơn vị trên địa bàn phường.
Qua quá trình kiểm tra, công ty Thiên Sơn có giấy phép hoạt động từ năm 2012 và trong quá trình hoạt động, công ty này chưa vi phạm gì về hành chính.
Trước đó ngày 28 tháng 5, một ngày trước khi xảy ra vụ tai biến y khoa, công ty Thiên Sơn đã bảo trì.
Sửa chữa hệ thống lọc nước tinh khiết liên quan đến các thiết bị lọc máu để phục vụ bệnh nhân tại khoa điều trị lọc máu.
Lực lượng nghiệp vụ Bộ Công an và Công an tỉnh Hòa Bình cũng đã mở niêm phong một số phòng trong khoa thận nhân tạo.
Khám nghiệm các máy móc mà bệnh viện đã sử dụng để chạy thận nhân tạo, lọc máu cho các bệnh nhân.
Đồng thời lấy mẫu dịch để giám định và thu thập thêm các tài liệu liên quan phục vụ công tác điều tra vụ án.